Ngày hôm nay 29 tháng 2, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng đoàn công tác làm việc tại tỉnh Đắk Nông về tình hình phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh năm 2019.
Và kế hoạch phát triển tỉnh Đắk Nông năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Trương Hòa Bình lưu ý tăng trưởng kinh tế của tỉnh chưa tương xứng với tiềm năng, lợi thế và chưa bền vững.
Tỉnh Đắk Nông cần tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, nỗ lực và quyết liệt thực hiện các giải pháp lớn trên cơ sở khai thác tốt tiềm năng.
Lợi thế để thúc đẩy phát triển nhanh, toàn diện và bền vững, bảo đảm phát triển kinh tế xã hội, chăm lo đời sống, giải quyết tốt khiếu nại tố cáo.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Hòa Bình đã trao 100 phần quà và 50 chiếc xe đạp cho các em học sinh đồng bào dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng Quỹ khuyến học tỉnh Đắk Nông số tiền 50 triệu.